Là một lái xe công nghệ, Trần Phạm Phước Thành, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã tận dụng cơ hội đến được nhiều nhà dân để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày hôm nay, đối tượng đã bị bắt khẩn cấp.
Ngày 20 tháng 7, thấy một nhà dân ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ không khóa.
Thành đã lẻn vào trộm cắp một túi sách bên trong có khoảng 80 triệu đồng.
Một ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị bắt giữ tại một tiệm internet.
Thành thừa nhận ngoài vụ việc này, đối tượng còn thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản khác.
Trên toàn địa bàn thành phố. Số tiền trộm được, đối tượng dùng để trả nợ và chơi game.